Sau 2 tuần làm việc, Quốc hội đã thảo luận cho ý kiến đối với một số dự án luật và nhiều nội dung quan trọng khác.
Nhất là qua phiên thảo luận về kinh tế xã hội tại hội trường đã nhận được sự quan tâm của các đại biểu và cử tri cả nước.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau 2 tuần làm việc, Quốc hội đã cho ý kiến đối với một số dự án luật mà cử tri và nhân dân cả nước đang quan tâm.
Như luật cư trú, luật bảo vệ môi trường sửa đổi, luật phòng chống ma túy sửa đổi.